Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật. Thưa quý vị, những vụ án người thân máu mủ mưu sát lẫn nhau để tranh chấp đất đai trên thực tế đã xuất hiện khá nhiều. Còn nhớ cách đây không lâu tại tỉnh Bắc Ninh, đối tượng Đinh Văn Bằng sinh năm 1963 ở xã Đào Viên, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Đã chém tử vong bà Đào Thị Nờ, sinh năm 1965, ở cạnh nhà, là chị họ của Bằng, chỉ vì một thửa đất do cha ông để lại.
Và sau khi dùng dao sát hại người chị họ, nghi phạm cũng đã tự sát.
Theo cơ quan chức năng, vào dạng sáng ngày 24 tháng 12 năm 2021.
Người dân tại thôn Lầy, xã Đào Viên phát hiện bà DTN, 57 tuổi.
Và ông DVB, 58 tuổi, em họ bà N, tử vong nên trình báo công an.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, cơ quan chức năng đã nhanh chóng có mặt, phong tỏa hiện trường.
Lấy lời khai của nhân chứng để phục vụ công tác điều tra.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định, sau khi chém bà N tử vong, ông B đã tự sát ngay tại hiện trường.
Theo chính quyền địa phương, nguyên nhân ban đầu được cơ quan chức năng xác định là do ông B và bà N.
Có xảy ra tranh chấp đất đai, nhà của hai nạn nhân ở liền nhau.
Hiền, em ruột của ông B, ở thôn Lầy, xã Đảo Viên cho biết.
Mấy năm nay giữa ông B và bà N đã xảy ra mâu thuẫn về tranh chấp đất đai.
Về một thửa đất của gia đình chưa có sổ đỏ do cha ông để lại.
Thửa đất này có sự thống nhất, trao đổi thỏa thuận bằng miệng giữa ông B và vợ chồng ông Hoạt.
Bà N là vợ hai của ông Hoạt từ năm 1989.
Ông B và ông Hoạt là hai anh em con chú con bác ruột.
Trải qua thời gian dài không có chuyện gì xảy ra.
Nhưng khi cả hai vợ chồng ông Hoạt đều mất, thì đến cuối năm 2020.
Bà N có kiện tụng về quyền sở hữu thửa đất này với ông B.
Chúng tôi cũng không ngờ lại xảy ra kết quả như thế này.
Còn tại một vụ án khác, vì tranh chấp đất đai, người anh đã mang dao sang đuổi chém cả nhà em ruột.
Tàn độc hơn, người này ngăn người dân và cấp cứu và chém thêm nhiều nhát vào những nạn nhân còn đang thoi thóp.
Đây là một vụ án chấn động xảy ra vào năm 2019 ở huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội.
Kinh hoàng lắm, hắn dùng dao mèo sắc chém vào đầu người thân.
Đây là chia sẻ trước phiên tòa của nhân chứng.
Với những người đến tham gia phiên tòa xét xử vụ án anh trai truy sát cả nhà em ruột ở Đan Phượng, Hà Nội.
Bị cáo trong vụ án là Nguyễn Văn Đông, sinh năm 1966, bị truy tố về tội giết người với loạt tình tiết tăng nặng.
Như giết nhiều người, giết trẻ em, người thân.
Tại tòa, bị cáo đứng không vững, phải nhờ tới sự giúp đỡ của cảnh sát tư pháp.
Chủ tọa đặt câu hỏi, bị cáo thấy hành động của mình như thế nào?
Nguyễn Văn Đông khóc và nói, bị cáo rất ân hận.
Phía bên dưới, những người phụ nữ.
Thân quen cả hai bị cáo với bị hại cũng lặng lẽ lau nước mắt.
Diễn biến tại tòa cho thấy, nhà bị cáo Đông có 7 anh chị em.
Trong đó, Nguyễn Văn Đông và em ruột là ông Nguyễn Văn Hải, sinh năm 1969.
Được bố mẹ chia cho hai mảnh đất nên đã xây nhà ở cạnh nhau.
Năm 2016, ông Hải mua thêm phần đất của ông Nguyễn Văn Mến, anh ruột của Đông và Hải.
Miếng đất này chạy dọc từ nhà ông Hải đến nhà Đông.
Từ đó bị cáo Đông và ông Hải phát sinh mâu thuẫn liên quan đến tranh chấp quyền lợi đất nông nghiệp.
Và 0,5 mét chiều ngang đất do ông Hải mua của ông Mến ở sát nhà Đông.
Vào tối 29 tháng 8, anh Nguyễn Văn Hiệp sinh năm 1993, con trai của ông Hải đến nhà Đông.
Nói chuẩn bị xây nhà trên thửa đất mua của ông Mến và hỏi bác có thắc mắc gì không.
Ông Hiệp nói, xây nhà sẽ bụi ồn nên tôi phải hỏi bác và những nhà xung quanh.
Bác tôi bảo, mày cút về.
Về phần mình, Nguyễn Văn Đông cho rằng mâu thuẫn giữa hai anh em là do cháu Hiệp và bà Doãn Thị Việt.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Vợ ông Hải, xúi bẩy ông Hải.
Vì vậy, người đàn ông nảy sinh ý định sẽ giết chết em dâu và cháu ruột để trả thù.
Sáng mùng 1 tháng 9, Đông mang theo một con dao dài đi sang nhà ông Hải và gặp bà Việt đầu tiên.
Người anh phung dao đâm, chém em dâu nhiều nhát, khiến nạn nhân ngã gục.
Rồi lập tức đuổi theo anh Hiệp nhưng không kịp.
Cùng thời điểm, bị cáo thấy em trai mình chạy phía sau can ngăn.
nên quay lại dùng dao chém nhiều nhát vào người ông Hải.
Thấy bà Việt đang nằm gần chỗ ông Hải, đối tượng tiếp tục đi đến chém thêm nhiều nhát lên người nạn nhân.
Tiếp đến, Đông vào sân nhà ông Hải và gặp con gái ông Hải là Nguyễn Thị Bắc.
Nên dùng dao chém một nhát vào đầu chị này.
Chị Bắc bị thương, bỏ chạy sang khu vườn trống gần đó, nhưng Đông vẫn đuổi theo, đâm chém thêm nhiều nhát.
Thấy cả nhà bị đuổi giết, con dâu ông Hải là chị Đỗ Thị Hồng Nhung.
Liền bế con nhỏ mới 1 tuổi là cháu My vào buồng khóa cửa lại nhưng không thoát.
Lúc này Đông cầm dao vào nhà và bị anh Nguyễn Văn Hùng sinh năm 1989 ở gần đó giữ tay can ngăn.
Nguyễn Văn Đông cầm dao chỉ mặt anh Hùng đe dọa: "Mày không bỏ ra tao chém mày."
Khi anh Hùng buông tay, Đông phá cửa xông vào, đuổi chém nhiều nhát vào người chị Nhung và cháu My.
Sau khi đâm chém những người ruột thịt, Đông đi về nhà đuổi con trai ra chỗ khác.
Rồi dùng dây điện tự tử, dùng phấn viết lên nền nhà: "Đừng mó vào tao, điện giật chết oan."
Tuy nhiên ổ điện bị chập nên Đông không chết.
Đối tượng lại cầm dao ra ngõ, thấy mọi người đang hô hoán cấp cứu liền đe dọa.
Đứa nào thương con, thương cháu tao chém chết luôn.
Nguyễn Văn Đông thấy ông Hải, chị Bắc, bà Việt đang nằm thoi thóp.
Nên tiếp tục đâm chém nhiều nhát vào các nạn nhân.
Một nhân chứng khai, tôi vào thấy Nhung vẫn thở nên quấn chăn bế ra ngoài để đưa đi cấp cứu trước.
Cháu Hến tức là bé My chỉ mặc áo, nằm úp mặt xuống chân của mẹ.
Tôi bảo một cháu bé khác bế Hến ra. Chúng tôi để các nạn nhân ngoài đường.
Đông dọa, chúng mày nói.
Gì tao chém chết, nên chúng tôi lẳng lặng làm.
Đông chém thêm bà Việt và Bắc.
Chúng tôi đang bế ông Hải ra ngoài.
Đông cũng xông vào, chém vào giữa người nạn nhân.
Được chủ tọa yêu cầu, anh Tuyến, chồng của nạn nhân Bắc nói.
Tôi và bố tôi chạy sang thấy người nằm la liệt.
Chúng tôi đưa mọi người lên xe, nhưng lúc đó tôi không lái nổi.
Đến đây, người đàn ông bật khóc.
Trong vụ án, ông Hải và chị Bắc tử vong tại chỗ.
Bà Việt và cháu My tử vong trong bệnh viện.
Riêng chị Nhung qua khỏi nhưng bị thương nặng để lại di chứng nặng nề.
Tại tòa, đại diện các bị hại đề nghị xử lý nghiêm minh Nguyễn Văn Đông.
Và bị cáo cần bồi thường dân sự theo quy định.
Qua phiên tòa, hội đồng xét xử quyết định tuyên phạt Nguyễn Văn Đông.
Án tử hình về tội giết người.
Đông cũng phải bồi thường hơn 800 triệu cho đại diện các nạn nhân.
Có trách nhiệm cấp dưỡng con của chị Nguyễn Thị Bắc mỗi tháng 1,5 triệu.
Đến khi cháu 18 tuổi.
Thưa quý vị và các bạn, một giọt máu đào hơn ao nước lã.
Vậy mà những vụ án trên, các hung thủ lại là những kẻ quá máu lạnh.
Đang tâm ra tay sát hại chính những người thân máu mủ của mình.
Chỉ vì tranh chấp đất đai tiền bạc.
Rồi khi kẻ chết người vào tù, miếng đất được tranh chấp ấy.
Liệu có đổi lấy được kiếp người?